Xiết cổ Nhớ chiếm đoạt trên 1,5 triệu đồng. Khi đối tượng chạy đến ấp Phước Hòa, xã Phước Hưng, huyện An Phú thì bị lực lượng công an bắt.